Tối ngày 31 tháng 7, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Trường bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại thành phố Đà Nẵng.
Thông tin cho biết về trường hợp bệnh nhân số 437 tử vong.
Bệnh nhân nam 61 tuổi trú ở phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân tiền sử mắc suy thận mạn đã điều trị suy thận và chạy thận nhân tạo.
tăng huyết áp, đái tháo đường, dung nhĩ, gút tại Bệnh viện Đà Nẵng trong thời gian dài.
Trước khi phát hiện mắc COVID-19 vào ngày 27 tháng 7.
Dù đã được các bác sĩ bệnh viện Đà Nẵng tập trung cứu chữa.
Nhưng bệnh nhân đã tử vong vào chiều ngày 31 tháng 7.
Nguyên nhân tử vong là sốc nhiễm trùng, suy đa tạng, ngừng tuần hoàn hô hấp.
Trên bệnh viêm phổi, suy thận mạn đang chạy thận định kỳ.
Có bệnh kèm tăng huyết áp, gút và mắc COVID-19.